trường hợp bệnh nhân có triệu chứng mức độ trung bình sẽ được chuyển về bệnh viện giã chiến số mười hai
Hoặc các bệnh viện tư nhân nếu đủ điều kiện cách ly. Cụ thể, những trường hợp có triệu chứng mức độ nặng sẽ được chuyển về các bệnh viện dã chiến 3 tầng. Trường hợp bệnh nhân có triệu chứng mức độ trung bình sẽ được.
Chuyển về bệnh viện dã chiến số 12 hoặc bệnh viện tư nhân đủ điều kiện nếu người nhập cảnh có nhu cầu. Khi người nhập cảnh có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 tại sân bay.
Có nhu cầu và đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Bộ phận kiểm dịch y tế quốc tế thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Nhập thông tin người nhập cảnh lên nền tảng số covid mười chín.
Và thông báo nhanh bằng điện thoại đến trung tâm y tế quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Nơi người nhập cảnh sẽ cách ly để quản lý giám sát và chăm sóc.
Trung tâm y tế quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Chịu trách nhiệm phân công trạm y tế phường xã.
Hoặc trạm y tế lưu động chăm sóc, theo dõi, quản lý tại nhà theo quy định.